Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 4 tháng 2.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Ngày 4 tháng 2, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám xét tại trụ sở Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An 3701S.
Được ở số 72 đường Phan Bội Châu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Theo đó, trưa cùng ngày, nhiều cán bộ công an tỉnh Nghệ An đã đến làm việc.
Và thực hiện việc khám xét tại trụ sở Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An.
Đến gần 13 giờ cùng ngày, việc khám xét hoàn tất.
Sau khi khám xét, cơ quan công an đã lập biên bản, thu giữ và niêm phong nhiều bộ máy tính để bàn, nhiều hộp đựng tài liệu.
Một số phòng hồ sơ tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An đã bị công an niêm phong phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở của Mai Xuân Điểu và văn phòng công ty cổ phần đầu tư xây dựng bất động sản Phoenix do Mai Xuân Điểu làm giám đốc.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, Mai Xuân Điểu đã mua đất của nhiều người.
Rồi làm thủ tục phân lô, tách thưởng và bán lại cho người khác.
Bằng thủ đoạn này, Mai Xuân Điểu đã có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của một bị hại.
Thông qua việc nhận tiền mua 7 thửa đất với số tiền 3 tỷ 920 triệu đồng.
Nhưng không thực hiện đúng cam kết mà lại tiếp tục chuyển nhượng các lô đất đã bán cho người khác.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nghệ An cũng cho biết, ngoài hành vi nêu trên, hiện nay có 17 bị hại đã làm đơn tố giác Mai Xuân Điểu.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền trên 30 tỷ đồng.
Hộp pháo hoa nổ trọng lượng hơn 102 kg là tang vật mà lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã thu giữ được.
Khi phát hiện hai đối tượng Nguyễn Văn Hân và Nguyễn Văn Bằng, chú tỉnh Nghệ, Quảng Bình đang bốc lên xe để vận chuyển đi tiêu thụ.
Quá trình xác minh ban đầu, Nguyễn Văn Hân ngay khai nhận số pháo hoa nổ trên là vận chuyển thuê cho Phan Thị Huệ, chú huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Để nhận tiền công 2,1 triệu đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định tạm giữ hai đối tượng Hân và Bằng.
Tạm giữ tăng vật cùng phương tiện vi phạm để tiếp tục công tác điều tra mở rộng các đối tượng liên quan.
Trước sự kiểm soát chặt chẽ của lực lượng chức năng, các đối tượng buôn lậu thuốc lá đã chia nhỏ hàng hóa rồi sử dụng nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi.
Để vận chuyển sâu vào nội địa để tiêu thụ. Tuy nhiên, qua công tác nắm địa bàn, đối tượng, lực lượng công an An Giang vừa liên tục bắt giữ hai vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu trên đường bộ và đường thủy.
Vào khoảng 6 giờ sáng ngày 3 tháng 2, trên tuyến quốc lộ 91, đoạn thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tổ công tác chống buôn lậu công an thành phố Long Xuyên phát hiện xe ô tô khách bị kiểm soát 65B 00973 do Võ Bữu Dược sinh năm 1948, trú thành phố Châu Đốc điều khiển, có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Phát hiện 420 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được cất dấu tinh vi dưới sàn xe.
Trước đó, trong ngày 1 tháng 2, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang kiểm tra đò ngang đang lưu thông trên sông Tiền, phát hiện 700 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được đối tượng cất giấu trong thùng xốp và giỏ xách.
Lực lượng công an tiến hành lập biên bản tạm giữ xe ô tô cùng toàn bộ số thuốc lá lậu trên để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Gần 2 tấn nội tạng lợn đã bốc mùi hôi thối vừa bị đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với các lực lượng chức năng bắt giữ, xử lý.
5 giờ 30 ngày bốn tháng 2 tại km 82 quốc lộ 9 thuộc thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô tải bị kiểm soát Lào.
Do Võ Đại Vận, chú tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển, đang vận chuyển 15 thùng xốp chứa 1.700 kg nội tạng lợn đã bốc mùi hôi thối, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh xuất xứ số hàng trên.
Tổ công tác đã lập biên bản xử lý tài xế và tiến hành tiêu hủy số hàng theo quy định.
Thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch triển khai đề án tăng cường quản lý các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn thành phố giai đoạn năm 2020-2025.
Qua đó, thành phố Hà Nội sẽ mở rộng các điểm kinh doanh trái cây an toàn và dần xóa bỏ các điểm kinh doanh trái cây không đảm bảo an toàn thực phẩm và vi phạm trật tự đô thị.
Hà Nội dù thời tiết mưa hay nắng thì ở bất cứ con phố nào cũng dễ dàng bắt gặp những người bán hàng rong.
Có thể do thói quen hoặc tiện vì gần nhà, gần địa điểm công cộng như bệnh viện, khu dân cư.
Cho nên xe hoặc gánh trái cây bán rong như vậy được nhiều người tiêu dùng lựa chọn.
họ cũng không có khả năng đi xa thế thì cứ ngay ngồi ngay cửa gặp người ta hàng rong người ta bán thì đến mua
Thế thì cứ ngay ngồi ngay cửa, gặp người ta hàng rong người ta bán thì đến mua.
Xu hướng mua hàng của bà Liên thì ngược lại.
Đã từng bị ngộ độc thực phẩm do mua phải trái cây không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cho nên giờ bà Liên chỉ chọn mua tại các cửa hàng trái cây được cấp phép.
Một là về nó không ăn được, nó thối ở trong.
Ngoài thì trông rất đẹp nhưng mà bổ ra thì trong nó đã bị hỏng rồi.
Mà hai là nó héo rồi nó không đảm bảo chất lượng thì người ta buôn bán thế nào.
Để chắc là nó cũng lâu ngày quá người ta bán cho mình.
Thế nhưng tới đây, người tiêu dùng có thể sẽ không có.
không có sự lựa chọn nữa
Trong năm 2023, thành phố Hà Nội đặt mục tiêu 100% cửa hàng kinh doanh trái cây có đăng ký kinh doanh theo quy định. 100%
Người kinh doanh trái cây được đào tạo, tập huấn kiến thức về an toàn thực phẩm.
Cửa hàng kinh doanh trái cây trên các tuyến phố được chấp nhận đặt biển nhận diện.
Cửa hàng kinh doanh trái cây an toàn, có biển hiệu và đầy đủ trang thiết bị, phương tiện bảo quản trái cây.
Đảm bảo chất lượng, lưu giữ trái cây tươi theo quy định đến tay người tiêu dùng.
Các cái đồ ăn hoa quả, bệnh nhân nhập viện thì đều trong những cái tình trạng cấp tính.
Giải thích vì sao mà cái số lượng tình trạng của bệnh nhân, số lượng bệnh nhân nó lại đông như thế.
Những cái thức ăn như là hoa quả thì không đảm bảo.
Hiện tại bây giờ thì cũng rất là nhiều những cái loại hoa quả mà sử dụng những cái hóa chất mà bảo quản.
Thứ hai là.
Phun thuốc trừ sâu.
Những cái chất hóa chất nó vẫn còn lưu lại ở trong cái thực phẩm.
Nên cũng rất là dễ bị ngộ độc.
Trước đề xuất trên, nhiều người cũng băn khoăn về tính khả thi và cho rằng muốn thực hiện được.
Thành phố Hà Nội cần đưa ra những giải pháp đồng bộ như cần có những chính sách phù hợp.
Để người bán hàng rong có nguồn hàng chuẩn, tạo điều kiện để họ có nơi tập trung đúng quy định.
Để không gây ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị.
Quan trọng hơn, cần tuyên truyền để thay đổi thói quen mua hàng.